Liên quan đến vụ cháu Trần Nhật Anh 9 tuổi, trú tại xã E Ninh, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk bị cha và bà nội đánh đập dã man.
Công an huyện Chư Quynh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Dũng và Trần Thị Trang để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Sau khi ly hôn, mẹ đi làm xa nên cháu Trần Nhật Anh chuyển về sống với bố và bà nội.
Tại đây, cháu đã nhiều lần bị bố và bà nội đánh đập.
Đến sáng ngày 2 tháng 7, khi phát hiện bà ngoại đi ngang qua nhà thì cháu Anh đã chạy ra cầu cứu để được giải thoát.
Theo công an huyện Chư Quynh thì kết quả giám định cháu Anh bị thương tích.